Tại Cà Mau, do bão số 16 đã suy yếu không đi vào đất liền nên đến sáng nay, toàn tỉnh chưa ghi nhận thiệt hại nào do cơn bão này gây ra.
Trước tình hình của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới có thể gây mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có công điện yêu cầu các thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, các sở, ban ngành cấp tỉnh, chính quyền các địa phương thực hiện nghiêm một số việc ứng phó tiếp theo.
Các cơ quan đơn vị thường trực, nhà máy, xí nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Các phương tiện khai thác hải sản tiếp tục neo đậu tại nơi an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp huyện tiếp tục theo dõi diễn biến của thời tiết trên biển.
Để thông báo hướng dẫn tàu thuyền ra biển hoạt động khi có bản tin cuối về áp thấp nhiệt đới.
Mặc dù bão đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, nhưng thời tiết vẫn còn mưa và gió mạnh.
Nên yêu cầu các hộ dân tiếp tục duy trì việc chẳng chống nhà cửa an toàn.
Sau khi thời tiết trở lại bình thường, nhân dân tháo dỡ và bảo quản tốt dụng cụ chằng chống nhà cửa để tiếp tục sử dụng khi cần thiết.